Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị số 28 về triển khai các giải pháp phát triển ngành mía đường Việt Nam trong tình hình mới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương, Hiệp hội Mía đường Việt Nam và các doanh nghiệp mía đường.
Tập trung triển khai quyết liệt, đồng bộ các nhiệm vụ trọng tâm, ưu tiên bố trí kinh phí nghiên cứu giống mía mới.
Nghiên cứu sản xuất, chế biến để đa dạng hóa các sản phẩm từ cây mía và từ phế phụ phẩm trong sản xuất đường.
Khuyến khích áp dụng cơ giới hóa, cải thiện giống mía và quy trình canh tác nhằm nâng cao năng suất.
Chất lượng và hạ giá thành mía nguyên liệu, tăng cường công tác quản lý thị trường, kiểm tra ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm hành vi buôn bán, vận chuyển trái phép, gian lận thương mại mặt hàng đường.
Quản lý chặt hình thức nhập khẩu để sản xuất hàng xuất khẩu và xuất xứ nguồn gốc hàng hóa.
Nhằm ổn định, phát triển lành mạnh thị trường đường trong nước.